Thưa quý vị, trái ngược với câu chuyện tiêu hủy 15 chú chó ở Cà Mau do chủ mắc Covid thì mới đây,
Tại tỉnh Đồng Nai, lãnh đạo Ủy ban dân phường Quang Vinh, thành phố Biên Hòa đã điều xe tải đến nhà chị Phạm Thị Tuyết Hạnh.
Để đón 12 con chó cảnh, dòng chó poodle về trụ sở phường để chăm sóc khi chị phải đi cách ly và điều trị do mắc COVID-19.
Trước đó, gia đình chị Hạnh được xác định dương tính với SARS-CoV-2 phải đi cách ly, điều trị.
Khu vực này cũng bị phong tỏa để thực hiện phòng chống dịch.
Người thân của chị Hạnh không thể vào khu phong tỏa nên phải nhờ hàng xóm qua chăm sóc đàn chó cảnh.
Tuy nhiên do hàng xóm sợ chó nên lại phải nhờ lực lượng dân quân tại chốt kiểm soát dịch đến cho ăn.
Sau khi tỉnh Đồng Nai tháo dỡ các chốt trực, dân quân rút đi.
Ubnd phường Quang Vinh quyết định đưa 12 con chó cảnh về trụ sở phường để tiện chăm sóc.
Lãnh đạo phường Quang Vinh cho biết không có chuyện đưa đàn chó đi tiêu hủy.
Do không có người chăm sóc nên phường đã đón về.
Sau khi người nhà xuất viện, đàn chó sẽ được trao lại cho gia chủ.
Khi biết được tin 12 con chó cảnh được chính quyền chăm sóc chu đáo.
Gia đình chị Hạnh rất vui mừng, bày tỏ lòng cảm kích trước sự quan tâm của Ủy ban nhân dân phường Quang Vinh.